Lợi cho các hoạt động vui chơi của ngày cuối tuần. Tương tự như Bắc Bộ, trong buổi sáng nay, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây và có sương mù nhẹ.
Sau đó đến trưa, mây giảm dần, toàn bộ miền Trung trời có nắng, cùng nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là 27 cho đến 29 độ.
Còn đối với Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ là 29 cho đến 32 độ.
Thời tiết rất thuận lợi cho giao thông và các hoạt động du lịch của người dân.
Nắng nhiều cũng là trạng thái thời tiết được dự báo cho khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Tuy nhiên, cường độ nắng không quá gắt nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên sẽ phổ biến ở mức là 30 ba mươi hai độ.
Còn tại Nam Bộ sẽ là 32 cho đến 34 độ.
Tuy nhiên, theo dự báo thì tình trạng nắng và nóng tại các tỉnh thành phía Nam sẽ quay trở lại trong những ngày tiếp theo.
Đặc biệt là đối với các tỉnh thuộc miền đông của Nam Bộ, với mức nhiệt nhiều nơi có thể vượt mức là 35 độ.
Không chỉ đất liền, thời tiết các vùng biển cũng tương đối thuận lợi.
Trên các vùng biển gió đều giảm cấp.
Ở huyện đảo Hoàng Sa cũng như là huyện đảo Trường Sa đều có gió hướng đông bắc nhưng cường độ không mạnh.
Ở mức cấp 4, cấp 5, không nơi nào có mưa rông nên tầm nhìn xa thoáng ở mức trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.